Ngày 15 tháng 11, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức cuộc họp đánh giá kết quả thực hiện thỏa thuận giữa chính phủ Việt Nam và Lào.
Về giải quyết vấn đề người di cư tự do và kết hôn không giá thú trong vùng biên giới hai nước, vùng biên giới Quảng Nam, Sê Công, giai đoạn hai nghìn.
Thực hiện thỏa thuận giữa hai nước, thời gian qua tỉnh Quảng Nam và tỉnh Sê Công Lào đã cùng tiến hành điều tra khảo sát người di cư tự do và kết hôn không giá thú trong vùng biên giới hai nước.
Trên cơ sở danh sách điều tra khảo sát song phương, các cơ quan chức năng của hai tỉnh đã tiến hành điều tra xác minh cụ thể, sau đó trình Chủ tịch nước quyết định.
Theo đó, đến nay các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Nam đã thực hiện đăng ký khai sinh cho 19 trường hợp và đăng ký kết hôn cho 10 trường hợp đã được cho nhập quốc tịch Việt Nam theo quyết định số 1148 của Chủ tịch nước ngày 3 tháng 7 năm 2000.